Bây giờ là bản tin nhanh.
Mời quý vị cùng điểm qua một số những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An vừa có quyết định khởi tố bị can đối với 4 đối tượng.
Có liên quan đến vụ 700 kg ma túy đá bị bỏ quên bên vệ đường.
Và đồng thời đang làm thủ tục truy nã quốc tế đối với một đối tượng nước ngoài được cho là kẻ cầm đầu.
Theo đó, 4 đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Văn Phú bị khởi tố tạm giam.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Nguyễn Bảo Trung về tội không tố giác tội phạm.
Võ Sĩ Mạnh về tội cưỡng đoạt tài sản.
Lin Seng Sung, quốc tịch Đài Loan, Trung Quốc, bị khởi tố về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tuy nhiên, đối tượng Lin Seng Sung được cho là người cầm đầu đường dây.
Đã rời Việt Nam bằng đường hàng không cùng với hai nghi phạm khác là Lin Kun Chung và Ho Yu Xiang.
Cho nên công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành làm thủ tục truy nã quốc tế đối tượng này.
Trước đó, đối tượng Phú đi xuất khẩu lao động ở Đài Loan và quen biết với một số đối tượng người bản địa.
Sau khi về nước, đối tượng người nước ngoài sang Việt Nam và liên lạc với Phú.
Từ đây bắt đầu Phú được giao điều hành mọi hoạt động, quá trình vận chuyển ma túy trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Nguyễn Văn Phú đóng vai trò là đối tượng cầm đầu chủ mưu trong vụ vận chuyển tẩu tán gần 1 tấn ma túy đá.
Và hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ nam thanh niên đã bất ngờ xông vào trường tiểu học, dùng dao đâm nhiều em học sinh và cô giáo.
Vào cuối giờ chiều ngày 4 tháng 5, Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết là cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã có quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam 4 tháng đối với Đỗ Mãnh Triểu Minh.
Sinh năm 1994 về tội giết người.
Trước đó vào khoảng 9 giờ sáng ngày 3 tháng 5, tại trường tiểu học xã Đồng Lương.
Khi các em học sinh đang giờ ra chơi thì Đỗ Mãnh Triều Minh đã xông vào trường đâm em Lê Hữu Phước.
Học sinh lớp 5A tử vong, 4 học sinh khác và một cô giáo bị thương.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã tạm giữ hình sự đối tượng Minh để điều tra xử lý theo quy định.
Bước đầu Minh khai nhận là do có mâu thuẫn cá nhân cho nên đã gây ra vụ án trên.
Qua xét nghiệm, Minh không có nồng độ cồn, âm tính với ma túy.
Thế nhưng đối tượng này nghiện game và có biểu hiện trầm cảm, ít tiếp xúc với những người bên ngoài.
Công an thành phố Lạng Sơn cho biết đang điều tra làm rõ vụ việc người phụ nữ bị tử vong, thi thể cháy đen ven đường.
Trước đó vào khoảng 2 giờ sáng ngày 4 tháng 5, tại phố Phai Luông 3, phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn.
Người dân phát hiện một xác người chết cháy.
Và nhận được tin báo, công an thành phố Lạng Sơn đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn đến hiện trường.
Phát hiện cạnh thi thể có một bật lửa, một chậu nhôm, một đôi dép và điện thoại di động.
Bước đầu danh tính của nạn nhân được xác định là bà Long Thị Phượng, sinh năm 1968.
Trú tại khối Văn Miếu, đường Chùa Tiên, khu tái định cư Phai Luông, phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn.
Địa điểm phát hiện thi thể chỉ cách nhà của nạn nhân khoảng 100 mét.
Vào tối ngày 4 tháng 5, Công an thành phố Hải Phòng cho biết là đã bắt giữ được nghi phạm.
Phóng hỏa thiêu dụi một cửa hàng quần áo tại quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng bị bắt giữ là Trần Trung Cường, trú tại quận Ngô Quyền.
Thành phố Hải Phòng. Trước đó, Cường và chị Đào Thị Tống Tuyết sống chung như vợ chồng và cùng có với nhau hai người con.
Tuy nhiên cả hai người không đăng ký kết hôn và chia tay đã lâu.
Nhiều lần Cường đề nghị được nuôi con nhưng chị Tuyết không đồng ý.
Và vào chiều ngày 4 tháng 5, Cường đã mang xăng đến đốt cửa hàng bán quần áo của chị Tuyết rồi bỏ đi.
Rất may là vụ cháy đã không gây thiệt hại về người.
Từng có tiền án 3 năm tù giam về tội cướp giật tài sản.
Vừa mới ra tù thế nhưng không lo tu trí làm ăn.
Nguyễn Thành Long chú ở thành phố Buôn Ma Thuột lại tiếp tục đi trộm cắp tài sản.
Đối tượng vừa bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Trước đó khi đến nhà của bạn gái ở phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột chơi rồi ngủ lại.
Cho đến sáng ngày hôm sau, thấy nhà hàng xóm khóa cửa bên ngoài.
Nên Long đã lấy một chiếc mỏ lết rồi treo sang cậy khóa cửa.
Vào lục tìm lấy trộm 7 triệu 500 nghìn đồng, 6 chỉ vàng.
Long khai nhận là số tiền trộm cắp được đã tiêu xài cá nhân.
Còn số vàng thì đem về trôn phía sau vườn nhà người yêu.
Chờ sau này sự việc lắng xuống sẽ đem đi bán lấy tiền tiêu xài.
Cơ quan công an thành phố Buôn Ma Thuột đã truy thu số vàng để trả lại cho gia đình bị hại.
Sau 9 năm lẩn trốn quyết định truy nã về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trịnh Thị Trung, trú tại phường Tân Lập, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh An Giang bắt giữ.
Khi đang lẩn trốn tại xã Tân Phú.
Huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Theo kết quả điều tra vào tháng 4 năm 2008.
Lấy lý do là cần vốn làm ăn buôn bán.
Trung đã nhiều lần vay mượn của anh Hoàng Vĩnh Yên cùng chú tại trung cư với Trung.
Số tiền là 120 triệu đồng.
Sau nhiều lần anh Yên gặp và yêu cầu Trung hoàn trả lại số nợ.
Thế nhưng Trung không chịu trả.
Sau đó Trung đã làm thủ tục bán căn hộ tại trung cư rồi bỏ trốn.
Cho đến ngày 24 tháng 2 năm 2010.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Đã ra quyết định truy nã đối với Trung về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Sau nhiều năm lẩn trốn cho đến chiều ngày 1 tháng 5 năm hai nghìn.
Trung đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh An Giang bắt giữ.
Khi đang lẩn trốn tại xã Tây Phú, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.